Ngày 26 tháng 6, Tỉnh ủy Hà Nam tổ chức tọa đàm nâng cao chất lượng thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các cơ quan, đơn vị, ban ngành địa phương đã nêu ý kiến tham luận tập trung, đánh giá thực trạng.
Đặc biệt là khó khăn vướng mắc tồn tại, hạn chế trong việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Cũng tại buổi tọa đàm, có nhiều ý kiến chia sẻ kinh nghiệm và đề xuất giải pháp nhằm phát huy đầy đủ.
Thực chất hơn nữa quyền làm chủ của nhân dân trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.